Nhật Bản phê chuẩn phương pháp dùng huyết tương điều trị COVID-19. Thưa quý vị,
Nhật Bản đã chính thức phê chuẩn phương pháp điều trị COVID-19 bằng liệu pháp sử dụng huyết tương của những người nhiễm bệnh đã phục hồi để điều trị cho các bệnh nhân.
Các bác sĩ Nhật Bản đã sử dụng huyết tương lấy được từ những bệnh nhân COVID-19 đã phục hồi và truyền cho 50 người bệnh.
Trung tâm Y tế và Sức khỏe của Nhật Bản đang điều trị thử nghiệm cho 50 bệnh nhân.
Các bác sĩ cho rằng huyết tương chứa kháng thể để tạo miễn dịch với virus cho người bệnh, vì vậy họ hy vọng sẽ nhận được máu hiến tặng và bắt đầu sử dụng để điều trị trong tháng 5.
Trong khi đó, các nhà nghiên cứu Hồng Kông Trung Quốc đang phát triển một lớp phủ chống virus có thể có tác dụng duy trì trong hơn 90 ngày trên các bề mặt.
Chất này được cấu tạo bằng hàng triệu hạt nano có chứa chất khử trùng, dự kiến được thử nghiệm tại các khu vực thường xuyên có người tiếp xúc như thang máy hay cầu thang tại các bệnh viện và khu dân cư.
Bộ Nông nghiệp Philippines hôm nay tuyên bố sẽ cấm nhập khẩu tạm thời các loại gia cầm và sản phẩm từ gia cầm của Mỹ.
Thông báo được đưa ra sau khi có báo cáo về việc dịch cúm gia cầm H7N3 đã được bùng phát tại bang Nam Carolina thuộc miền đông nam nước Mỹ.
Theo báo cáo chính thức được trình lên Tổ chức Thú y Thế giới, dịch cúm gia cầm H7N3 ở gà Tây đã bùng phát tại hạt Chesterfield thuộc bang Nam Carolina của Mỹ.
Trước tình hình này.
Bộ Nông nghiệp Philippines quyết định tạm dừng nhập khẩu tất cả các lô hàng gia cầm và sản phẩm gia cầm của Mỹ.
Đồng thời tiến hành kiểm dịch chặt chẽ tất cả những lô hàng đã được lưu lại tại các cảng hoặc đang trên đường vận chuyển đến Philippines.
Đối với những lô hàng đã được cấp giấy phép thông quan về vệ sinh và kiểm dịch từ ngày 14 tháng 4 trở về trước.
Philippines vẫn sẽ cho nhập khẩu với điều kiện lô hàng phải được xác nhận được giết mổ 21 ngày trước khi dịch bùng phát.
Tức là từ ngày 19 tháng 3 trở về trước và vẫn phải tuân thủ các quy định về kiểm dịch.
Hôm nay, Thủ tướng Anh Boris Johnson đã lần đầu tiên xuất hiện trước công chúng sau gần một tháng điều trị bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Phát biểu trước văn phòng Thủ tướng ở phố Downing, Thủ tướng Johnson cho biết.
Người dân Anh đang bắt đầu xoay ngược tình thế trong cuộc chiến chống COVID-19.
Song ngụ ý rằng sẽ không dỡ bỏ ngay lệnh phong tỏa.
Thủ tướng Johnson thông báo trong những ngày tới, chính phủ Anh sẽ đề ra kế hoạch nới lỏng lệnh phong tỏa.
Đồng thời cảnh báo rằng việc này đòi hỏi những quyết định đầy khó khăn.
Thủ tướng Johnson cũng gửi lời cảm ơn tới người dân Anh vì đã tuân thủ lệnh phong tỏa được áp đặt trên toàn quốc.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19. Ông kêu gọi tiếp tục tuân thủ lệnh phong tỏa này.
Ngày 27 tháng 4, chứng khoán châu Âu và châu Á đã đồng loạt tăng điểm trong bối cảnh một số nước nới lỏng các biện pháp hạn chế.
Và Ngân hàng Trung ương Nhật Bản công bố các biện pháp hỗ trợ nền kinh tế.
Một số nước châu Âu đang từng bước nới lỏng các biện pháp hạn chế và phong tỏa trong bối cảnh số ca nhiễm mới.
Và tử vong do COVID-19 đang giảm mạnh trong những ngày qua.
Tại châu Âu, mở màn phiên giao dịch, chỉ số chứng khoán tại Madrid, Tây Ban Nha đã tăng mạnh nhất ở mức 2,6%.
Trong khi đó, chỉ số chứng khoán tại Milan, Italia, Frankfurt, Đức, Paris, Pháp và London, Anh đã lần lượt tăng 2,4%, 2,2%, 2% và 1,4%.
Tại châu Á.
Chốt phiên giao dịch, chỉ số chứng khoán Nikkei 225 tại Nhật Bản đã tăng 2,71%, trong khi chỉ số Topix đã tăng 1.
Tương tự, chỉ số chứng khoán tại Mumbai, Ấn Độ tăng hơn 2%, trong khi chỉ số tại Sydney, Australia, Seoul, Hàn Quốc và Singapore đều tăng hơn 1%.
Chỉ số chứng khoán tại Bangkok, Thái Lan, Thượng Hải, Hồng Kông, Trung Quốc cũng ghi nhận những diễn biến tích cực.
Diễn biến trên thị trường chứng khoán đã phản ánh những thông tin tích cực trong cuộc chiến chống đại dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Bộ trưởng Tài chính Mỹ Steven Mnuchin khẳng định nền kinh tế Mỹ sẽ phục hồi bất chấp cảnh báo của giới chuyên gia về tác động lâu dài của đại dịch COVID-19 đối với nền kinh tế đầu tàu thế giới.
Bộ trưởng Tài chính Mỹ Steven Mnuchin nhận định khi bắt đầu mở cửa lại nền kinh tế vào tháng 5 và tháng 6, nền kinh tế Mỹ sẽ thực sự hồi phục vào tháng 7, tháng 8 và tháng 9.
Ông đồng thời cho biết chính phủ Mỹ đã chi một số tiền.
bộ trưởng tài chính mỹ steven mnuchin nhận định khi bắt đầu mở cửa lại nền kinh tế vào tháng năm và tháng sáu tháng chín
bộ trưởng tài chính mỹ steven mnuchin nhận định khi bắt đầu mở cửa lại nền kinh tế vào tháng năm và tháng sáu tháng chín
Khủng hoảng hiện nay và phát triển.
Theo nhận định của cơ quan thống kê Pháp, nền kinh tế nước này hiện chỉ duy trì những chức năng.
Thiết yếu nhất, giống như người đang bị hôn mê.
Không chỉ kinh tế Pháp mà bất cứ nơi nào trên thế giới khi dịch COVID-19 đi qua.
Nó cũng khiến cho nền kinh tế ở đó chao đảo và rơi vào trạng thái hôn mê như vậy.
Trong đại dịch, người ta mới thấy các nền kinh tế được coi là khỏe trên thế giới.
Đều bộc lộ những điểm yếu với những biểu hiện lâm sàng chưa từng có.
Thị trường chứng khoán tụt dốc, xô đổ mọi kỷ lục từ trước tới nay.
Tại Mỹ, sàn giao dịch New York lần đầu tiên phải vận dụng cơ chế tự ngắt trong 15 phút.
Tới ba lần chỉ trong có một tuần.
Cú sốc lịch sử khi giá dầu thô của Mỹ lần đầu tiên xuống âm.
Kéo theo nguy cơ phá sản hàng loạt của các công ty dầu mỏ.
Ít nhất 25 triệu việc làm có thể bị mất do COVID-19.
81% trong lực lượng lao động toàn cầu, tương đương với 3,3 tỷ người hiện bị ảnh hưởng.
Riêng tại Mỹ, trong 5 tuần qua đã có 26,4 triệu người nộp đơn xin trợ cấp thất nghiệp.
Con số kỷ lục này đã cuốn phăng những nỗ lực trước đó của Tổng thống Donald Trump.
Sau nhiều tháng tạo ra sự bùng nổ về số lượng việc làm mới ở nước này.
Và cũng chưa bao giờ các nước phải tung ra những gói cứu trợ kinh tế lên tới hàng ngàn tỷ đô la.
Dự báo tăng trưởng của các nền kinh tế đầu tàu đều suy giảm ở mức tồi tệ nhất kể từ sau Thế chiến thứ hai.
Chừng đó các biểu hiện trong một cơn bão dịch khiến người ta đặt câu hỏi.
Thế nào mới là một nền kinh tế khỏe mạnh?
Covid-19 đã khiến chính phủ các nước phải xem xét lại mô hình kinh tế hiện tại.
Tránh bị phụ thuộc vào một vài ngành kinh tế mũi nhọn như dầu mỏ, du lịch và cần đẩy nhanh nền kinh tế số.
Nhìn vào tốc độ phục hồi kinh tế chậm hiện nay của Trung Quốc, Mỹ và châu Âu thì khó có thể đưa ra nhận định.
Nền kinh tế thế giới sẽ phục hồi nhanh chóng.
Ở một khía cạnh khác thì khu vực Đông Nam Á lại có nhiều khả năng.
Sẽ tăng trưởng nhanh trở lại. Điều đó cho thấy mô hình kinh tế trong tương lai.
Cần phải có năng lực chịu đựng được trước các cú sốc và thích ứng nhanh với khủng hoảng.
Năng lực sản xuất dự phòng là rất cần thiết để giúp các quốc gia nhanh chóng vượt qua bất kỳ cuộc khủng hoảng nào.
Dù là dịch bệnh, thiên tai hay kinh tế tài chính, công nghệ sẽ là một nguồn lực quan trọng.
Bộ trưởng Tài chính Pháp mới đây đã chỉ đạo các công ty nước này đánh giá lại chuỗi cung.
Để giảm phụ thuộc vào Trung Quốc và các quốc gia châu Á khác trong bối cảnh nhiều mắt xích.
Cung ứng trên toàn cầu đã bị phá vỡ do dịch COVID-19.
Trung Quốc định hướng lại chiến lược kinh tế của mình, đặt mục tiêu không phải là trung tâm sản xuất.
Chi phí thấp cho thế giới mà là nhà sản xuất các sản phẩm công nghệ tiên tiến.
Liên Hợp Quốc kêu gọi tái cơ cấu nợ công để tạo điều kiện cho các nước đang phát triển.
Thoát khỏi cảnh nợ chồng nợ do dịch bệnh.
Có thể thấy, ngoài việc nỗ lực chấn hưng nền kinh tế sau dịch.
Thì thế giới cũng nhận ra rằng con đường phát triển bây giờ sẽ không còn như trước.
Bởi cấu trúc nền kinh tế cũ đã thay đổi.
Không còn chỗ cho phương thức sản xuất lạm dụng tài nguyên thiên nhiên.
Không còn các chuỗi cung ứng mà nhà xuất khẩu phụ thuộc quá nhiều vào một vài thị trường.
Sự tăng trưởng của kinh tế thế giới sẽ không thể phụ thuộc mãi vào sự nóng lạnh của một vài người khổng lồ.
Covid 19 nên được nhìn nhận là cơ hội để đưa đời sống kinh tế xã hội.
Chuyển sang một giai đoạn phát triển mới, xanh và bền vững.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay.
Thân ái, chào tạm biệt.